Khoảng 11 giờ trưa nay mùng 1 tháng 9, đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam đã tới Thái Lan để chuẩn bị cho trận đấu mở màn bảng G vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á với đội tuyển Thái Lan vào ngày mùng 5 tháng 9.
Đội quân của huấn luyện viên Park Hang-seo có mặt ở sân bay quốc tế Suvarnabhumi vào trưa ngày 1 tháng 9.
Theo ghi nhận, các thành viên ban huấn luyện và các tuyển thủ đều mạnh khỏe.
Hậu vệ Đoàn Văn Hậu không có mặt trong chuyến bay này do đã bay sang Hà Lan vào tối 30 tháng 8 để kiểm tra y tế tại câu lạc bộ Heerenveen.
Sau đó cầu thủ này sẽ bay thẳng từ Hà Lan về Thái Lan để tham dự trận đấu với nước chủ nhà.
Trận mở màn bảng G vòng loại World Cup 2020 khu vực châu Á sẽ diễn ra trên sân vận động Thammasat vào ngày 5 tháng 9 tới.
Theo kế hoạch, chiều 1 tháng 9, đội tuyển Việt Nam sẽ có buổi tập đầu tiên trên đất Thái tại sân vận động của câu lạc bộ Muang Thong United.
Bảng G vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á gồm 4 đội Đông Nam Á là Thái Lan, Malaysia, Indonesia và đội tuyển Việt Nam, cùng đội hạt giống các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.